Sáng nay, ngày làm việc thứ tư kỳ họp thứ 8, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức, cũng như thảo luận tại tổ về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet.
Huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận và báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn.
Buổi sáng, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Buổi chiều, sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Cũng như báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.
Quốc hội sẽ thảo luận tại tổ về chủ trương đầu tư dự án hồ chứa nước Capet, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Báo cáo nghiên cứu khả thi về dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành giai đoạn 1.